Việt Nam có 1.009.879 ca mắc COVID-19, đứng thứ 37 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 151 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 10.250 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là.
4.879 ca, trong đó có 853.394 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có 4 tỉnh, thành phố không có ca nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua là Ninh Bình, Yên Bái, Bắc Kạn và Cao Bằng.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này là.
Thành phố Hồ Chí Minh 445.203 ca, Bình Dương 242.243 ca, Đồng Nai 76.656 ca.
Long An 36.362 ca, Tiền Giang 20.150 ca.
Tình hình điều trị COVID-19, số bệnh nhân COVID-19 đang điều trị là 3.515 ca, trong đó có 431 ca thở máy và ECMO.
Tổng số bệnh nhân khỏi bệnh 856.211 ca. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là
3.515 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 2.410 ca, thở oxy dòng cao HFNC 400.
474 ca, thở máy không xâm lấn 106 ca, thở máy xâm lấn 311 ca, ECMO 14 ca.
Số bệnh nhân tử vong, trung bình tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 74 ca.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam đến nay là 22.930 ca, chiếm tỷ lệ 2,3% so với tổng số ca nhiễm.
so với thế giới tổng số ca tử vong việt nam xếp từ ba mươi bốn trên hai trăm hai mươi ba quốc gia và vùng lãnh thổ

Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 133 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
So với châu Á, tổng số ca tử vong ở Việt Nam xếp thứ 10 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 28 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ.
số lượng xét nghiệm từ hai mươi bảy tháng bốn năm hai nghìn hai mươi một đến nay đã thực hiện được hai mươi ba bảy trăm ba mươi một trăm ba mươi mẫu cho sáu mươi ba sáu trăm bảy mươi năm chín trăm sáu mươi sáu lượt người
tổng số ca tử vong việt nam xếp thứ mười trên bốn mươi chín quốc gia và vùng lãnh thổ
Tình hình tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Tổng số liều vaccine phòng covid mười chín đã được tiêm là 96 557 400.
452 liều, trong đó tiêm một mũi là 63 682 168 liều, tiêm mũi 2 là 32 875 284 liều.
Theo số liệu thống kê của trang mạng Worldometer.info, cập nhật đến 6 giờ sáng ngày 13 tháng 11 giờ Việt Nam.
Tổng số ca mắc COVID-19 trên toàn cầu là.
253.131.192 ca, trong đó có 5.102.441 người tử vong.
Nhiều nước chứng kiến sự bùng phát của biến chủng mới như Mỹ, Anh, Nga, Ukraine, Thổ Nhĩ Kỳ và số ca mắc mới vẫn cao.
Trong một ngày qua, Mỹ là nước có số ca mắc mới cao nhất, trong khi số ca tử vong mới cao nhất thế giới xảy ra tại Nga, trên 1.200 ca.
Các nước cũng ghi nhận trên 228 triệu bệnh nhân được điều trị khỏi bệnh.
Số ca đang điều trị tích cực là trên 19 triệu ca và trên 77.000 ca hiện đang ở trong tình trạng nguy kịch.
Ngày 12 tháng 11, thế giới có 121 quốc gia và vùng lãnh thổ ghi nhận ca COVID-19 mới, 97 quốc gia trên vùng lãnh thổ có các ca tử vong vì dịch bệnh.
Quốc gia chịu ảnh hưởng nghiêm trọng nhất vẫn là Mỹ với 782.000 ca tử vong trong tổng số 47.700.000 ca.
Tiếp đó là Ấn Độ với 462.690 ca tử vong.
Trong số 34.414.186 ca.
Tính theo tỷ lệ dân số, Peru là quốc gia có tỷ lệ tử vong cao nhất.
Theo đó, cứ 100.000 người thì có 608 người tử vong.
Tiếp đến là Bosnia Herzegovina với 363 người và Cộng hòa Bắc Macedonia với 350 người trên 100.000 dân.
Tặng sổ tiết kiệm 20 triệu đồng cho trẻ có bố mẹ mất vì COVID-19.
Công đoàn viên chức Việt Nam đã có hướng dẫn về việc rà soát.
Hồ sơ đề nghị trao sổ tiết kiệm Công đoàn Việt Nam cho trẻ em mồ côi còn là đoàn viên công đoàn tử vong vì COVID-19.
Theo đó, đối tượng là trẻ em dưới 16 tuổi, mồ côi cha hoặc mẹ hoặc cả cha và mẹ, là đoàn viên công đoàn tử vong vì COVID-19.
Trường hợp đoàn viên công đoàn tử vong nhận con nuôi thì phải đảm bảo đầy đủ các thủ tục của pháp lý về điều kiện.
Trình tự thủ tục nhận con nuôi.
Về mức trao, tặng sổ tiết kiệm trị giá 10 triệu đồng trên cháu, trẻ em dưới 16 tuổi là con đoàn viên công đoàn.
Mồ côi cha hoặc mẹ do tử vong vì covid mười chín.
Tặng sổ tiết kiệm trị giá 20 triệu đồng trên cháu, trẻ em dưới 16 tuổi là con đoàn viên công đoàn.
Mồ côi do cả cha và mẹ tử vong vì COVID-19.
Thời điểm thực hiện hỗ trợ từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Thời gian tính tuổi trẻ em được hỗ trợ tính từ thời điểm đoàn viên công đoàn tử vong vì covid mười chín.
Bình Dương yêu cầu các cơ sở y tế áp dụng đúng giá xét nghiệm theo quy định của Bộ Y tế.
Ngày 12 tháng 11, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Bình Dương đề nghị các cơ sở y tế nghiêm túc triển khai thực hiện đúng.
Theo nội dung thông tư số 16 của Bộ Y tế về việc quy định giá dịch vụ xét nghiệm SARS cov hai.
Sở Y tế tỉnh Bình Dương yêu cầu về quy định mức giá dịch vụ xét nghiệm sars cov hai.
Trong trường hợp thuộc phạm vi thanh toán của quỹ bảo hiểm y tế.
Xét nghiệm SARS-CoV-2 test nhanh giá dịch vụ mức thanh toán tối đa không quá 109.700 đồng trên một xét nghiệm.
Xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng máy miễn dịch tự động hoặc bán tự động, mức thanh toán tối đa không quá 186.600 đồng trên một xét nghiệm.
Về xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng kỹ thuật real time RT-PCR, trường hợp mẫu đơn có mức thanh toán tối đa không quá 518.400 đồng trên một xét nghiệm.
Các cơ sở y tế trong và ngoài công lập đủ điều kiện thực hiện xét nghiệm.
phải kê khai thức
Phải kê khai giá, niêm yết giá theo quy định, gửi bằng giá thu phí test nhanh và xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng kỹ thuật real-time RT-PCR của đơn vị về cơ sở y tế để đăng công khai trên website Sở Y tế Bình Dương, hạn chót trước ngày 30 tháng 11.
Sở Y tế tỉnh Bình Dương sẽ tăng cường thanh tra, kiểm tra việc thực hiện các quy định của pháp luật về giá đối với các cơ sở y tế trên địa bàn tỉnh và xử lý nghiêm các vi phạm lợi dụng dịch bệnh để tăng giá dịch vụ. Thừa Thiên Huế tạm dừng.